Hồ Dầu Tiếng là công trình nhân tạo lớn nhất nước ta hiện nay, phục vụ cung cấp nước sản xuất sinh hoạt cho các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương, Bình Phước, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, Hồ Dầu Tiếng được công nhận là công trình quan trọng đến an ninh quốc gia nên công tác bảo đảm an toàn thủy lợi luôn được quan tâm.
Hồ Dầu Tiếng nằm trên địa bàn ba tỉnh Tây Ninh, Bình Dương và Bình Phước với diện tích mặt nước 27.000 ha, dung tích chứa hơn 1,7 tỷ mét khối nước.
Theo tính toán của các chuyên gia, nếu xảy ra sự cố tại hồ Dầu Tiếng có thể gây úng ngập các địa phương lân cận, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay đang vào nửa cuối của thời kỳ mưa lũ thì công ty cũng tiếp tục triển khai thực hiện chỉ thị của Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn về đảm bảo an toàn hồ chứa và phương án tích nước.
Làm sao vừa đảm bảo an toàn hồ đập, vừa đảm bảo cái mục tiêu cấp nước phục vụ các địa phương trong vùng hưởng lợi bao gồm Tây Ninh, Bình Dương, Long An và Thành phố Hồ Chí Minh.
Với tầm quan trọng của một công trình an ninh quốc gia, mới đây, Tổng cục Thủy lợi đã công bố quyết định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về việc kiện toàn Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn, hệ thống thủy lợi Dầu Tiếng Phước Hòa năm 2000.